Trong 3 ngày là 27, 28 và 29 tháng 7, lực lượng công an phối hợp cùng các cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng.
Tiếp tục điều tra, lấy lời khai đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc quốc tế.
Thông tin ban đầu, nhóm đối tượng với khoảng 400 người Trung Quốc tham gia.
Điều hành đường dây và số tiền giao dịch lên tới trên 3 tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng 10.000 tỷ đồng.
Bước đầu xác định tại khu đô thị Our City của Hải Phòng, hơn 380 người Trung Quốc đã tham gia tổ chức điều hành.
Các website tổ chức cho công dân Trung Quốc đánh bạc trực tuyến với các hình thức như cá cược thể thao.
Dự đoán kết quả sổ số, đánh số lô đề với số tiền hơn 3 tỷ nhân dân tệ, tương đương hơn 10.000 tỷ đồng Việt Nam.
Cơ quan công an đã thu giữ gần 2.000 điện thoại di động thông minh, hơn 530 máy tính các loại.
Nhiều thẻ ngân hàng, tiền mặt cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến vụ án.
Thủ đoạn phạm tội của một số đối tượng người Trung Quốc là chia thành nhiều nhóm nhỏ.
Hoạt động 24 trên 7, mọi hoạt động đều khép kín và gần như không tiếp xúc với người ngoài.
Hiện cơ quan công an tiếp tục mở rộng điều tra vụ đánh bạc trên.